Hội nghị thông báo những phát hiện mới năm 2019 do Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Viện Khảo cổ học Việt Nam vừa tổ chức tại Hà Nội đã thu hút sự quan tâm của dư luận cũng như giới khoa học lịch sử.
Bên cạnh những thành quả nghiên cứu mới đa dạng và có giá trị cho thấy ý nghĩa to lớn của các công trình nghiên cứu khảo cổ học.
Trong việc phục dựng lại diện mạo một giai đoạn lịch sử quan trọng của quá trình hình thành các nền văn minh sớm của dân tộc.
Tuy nhiên, bên cạnh đó là không ít những bất cập trong việc gìn giữ, bảo tồn những di sản khảo cổ sau khi khai quật, đặc biệt tại các bảo tàng địa phương. Thì hiện nay không riêng gì bảo tàng Nghệ An.

Được đầu tư để lưu giữ và đầu tư cho cái việc bảo quản đó là thường ngày, hàng ngày.
Cái người làm bảo quản, công tác bảo quản phải siêng năng, cần cù, chăm chút, đầu tư hiện đại. Thì.
Nếu mà con người mà không có chăm chút đầu tư thì chăm chút vào, chăm lo vào nhân vật thì cũng không có kết quả.
Có thể nói so với các ngành khoa học xã hội khác, khảo cổ học Việt Nam luôn được giới chuyên môn trong khu vực đánh giá cao về tần suất khai quật.
Cũng như các giá trị khai thác được.
Đặc biệt là về độ sâu và sự phong phú của các tầng văn hóa.
Tuy nhiên, qua các hội nghị báo cáo khảo cổ học thường niên.
Vẫn thấy khá nhiều vấn đề nổi cộm của ngành đã tồn tại từ năm này sang năm khác mà chưa được tháo gỡ.
Xin kính chào quý khán giả của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, như chúng ta đều biết.
Di sản khảo cổ học là những phần còn lại vô cùng quý giá của lịch sử dân tộc.
Và chính vì thế mà việc bảo tồn và phát huy giá trị của di sản khảo cổ học được đánh giá là rất quan trọng.
Tuy nhiên cũng không thể bỏ qua một đặc điểm rằng di sản khảo cổ học là những tài sản không thể thay thế và cũng không dễ phát sinh.
Chính vì thế mà việc bảo tồn và phát huy giá trị của di sản khảo cổ học ở Việt Nam hiện nay.
Đang đứng trước những cái thực tế rất nhiều thách thức và rất nhiều khó khăn.
Để hiểu rõ hơn về câu chuyện này, chúng tôi đã mời tới trường quay của truyền hình nhân dân.
Hai vị khách để cùng trao đổi.
Và sau đây xin được trân trọng giới thiệu.
Trước hết có sự có mặt của giáo sư tiến sĩ Bùi Minh Trí, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Kinh Thành thuộc Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Và vị khách thứ hai có mặt trong cuộc trao đổi ngày hôm nay là tiến sĩ Nguyễn Văn Cường, Giám đốc Bảo tàng Lịch sử Quốc gia.
Thưa hai vị khách của chương trình, như chúng ta cũng biết, yếu tố quan trọng nhất của di sản khảo cổ học.
Là tính nguyên gốc và tính xác thực lịch sử của các cái di tích được khai quật.
Tuy nhiên trong quá trình khai quật thì vấn đề nghiên cứu bảo tồn và phát huy giá trị của các hiện vật đang bộc lộ rất nhiều điều bất cập.
Theo quan điểm các vị thì những cái bất cập ấy là gì?
Và thêm một câu hỏi nữa là chúng ta cần phải nhìn nhận về cái vấn đề bảo tồn phát huy giá trị của các cái di sản khảo cổ học được khai quật thế nào cho đúng ạ?
Trước hết là chúng ta phải nhận diện được những giá trị của những di tích hay di vật mà tìm thấy lòng đất.
Chúng tôi là vốn dĩ là những nhà khảo cổ học mà làm nhiều năm.
Đặc biệt là chúng tôi là những người mà điều hành trực tiếp khai quật khảo cổ học trên công trường lớn như Hoàng Thành Thăng Long.
Thì chúng tôi đều thấy rằng có những bài học rất là rõ ràng.
Quá trình khai quật là quá trình nghiên cứu khảo cổ học.
Nhưng đồng nghĩa với nó cũng là những quá trình mà phải bảo tồn nó.
Người ta sẽ phải tính đến câu chuyện bảo tồn ngay trong quá trình khai quật.
Tại vì là một cái cuộc khai quật thì thường thường diễn ra trong thời gian rất là dài, 6 tháng đến vài năm.
Về trong quá trình khai quật đó, để mà đánh giá được giá trị đó thì phải đầu tư nghiên cứu rất là nhiều.
Cho nên người ta phải xác định trong quá trình khai quật khảo cổ học là cần phải tính đến phương án bảo tồn.
Khi mà chúng ta đã xác định giữ lại nó như là một bảo tàng tại chỗ, giống như Hoàng Thành Thăng Long bây giờ chúng ta đang nhìn thấy.
Thì câu chuyện chúng ta đặt ra rất nhiều thách thức.
Vấn đề chính là chúng ta bảo tồn ở đây là bảo tồn các di tích dưới lòng đất.
Hay nói cách khác là chúng ta phải bảo tồn cả yếu tố đất nằm trong xen cài với di tích.
Và chúng tôi đã từng đưa ra khái niệm là bảo tồn đất.
Đây là vấn đề rất là khó khăn ở Việt Nam.
Bởi vì khí hậu Việt Nam là bốn mùa, rồi là kể cả tác động của con người chưa được đào tạo bài bản về bảo tồn.
Và khó khăn hơn nữa chính là cái mà nhận thức về bảo tồn.
Thì như Hàn Quốc hay Nhật Bản thì người ta đã chú trọng rất là nhiều.
Và người ta đã ý thức và đầu tư rất là lớn cho cái công việc này.
Còn chúng ta dường như là đang đầu tư cho nghiên cứu khai quật khảo cổ học hay nghiên cứu khảo cổ học.
Nhưng đầu tư về bảo tồn là câu chuyện khác.
Điều mà tôi đang quan tâm thực sự ở đây ấy, giống như là tôi đặt vấn đề lúc đầu ấy là.
Ở trong nghề.
Cũng như là ngoài nghề.
Người ta đang nói nhiều tới những vấn đề bất cập của cái việc mà bảo tồn các cái di vật, di tích.
Sau khi được khai quật với tư cách là một người nhiều năm trong nghề.
tiến sĩ nguyễn văn cường có thể cho biết quan điểm của mình hay không ạ
Tôi không nói vào một cái địa điểm nào cụ thể cả.
Nhưng mà cái nhìn khái quát ấy, thì những cái vấn đề bất cập ấy là gì ạ?
Nó có bất cập ngay từ khi chúng ta tiến hành khai quật.
Là bởi vì chúng ta không đủ nguồn lực cho tất cả những cái cuộc khai quật một cách chủ động.
Chỉ có một phần thôi.
Điều tra khảo sát, nghiên cứu khai quật một cách nó bài bản.
Còn lại hầu hết chúng ta bị đặt vào tình thế là chữa cháy.
Ví dụ như là trong cái quá trình đô thị hóa.
Thì chúng ta buộc phải khai quật những di tích mà do vô tình.
Trong quá trình đô thị hóa chúng ta phát hiện ra.
Chúng ta bị đặt vào cái tình trạng chữa cháy khi khai quật các công trình công nghiệp.
Ví dụ các cái thủy điện hay các cầu cảng.
Thì nó đặt chúng ta vào tình thế là chúng ta phải khai quật chữa cháy.
Không chỉ các cái di vật, di sản khảo cổ học ở trên đất liền.
Mà đây có một loại hình rất đặc biệt là di sản khảo cổ ở dưới Biển Đông.
7 con tàu chúng tôi khai quật cũng là những con tàu mà hầu như là bị đặt vào tình trạng chết cháy.
Do phát hiện là vô tình của ngư dân vào mang đi họ bán.
Thế thì ở đây nó bất cập ngay từ lúc đó.
Và bất cập cái thứ hai ấy, như là các bạn đưa ra.
Thì chúng tôi thấy hoàn toàn đúng là bất cập sau cái hậu khai quật.
Hậu khai quật thì nó có hai cái vấn đề đặt ra là.
Một là chúng ta có đủ các điều kiện trang thiết bị.
Để chúng ta bảo tồn nó ngay từ công tác bảo quản.
Ngay từ trên mặt hố khai quật.
Ngay từ trên thuyền chúng ta đưa hiện vật từ dưới Biển Đông lên.
Thì chúng ta chưa làm được tốt.
Vì không phải chúng ta không hiểu nguyên tắc phải làm tốt.
Mà nó đặt ở tình trạng bất động và cũng như chúng ta thiếu cả một cái nền tảng.
Một cơ sở vật chất đảm bảo các yêu cầu di chuyển.
Từ đó cho đến quá trình khi mà đưa về để chúng ta xử lý tiếp theo.
Chúng ta chỉnh lý rồi nó đưa ra công chúng.
Thì nó đòi hỏi một cái môi trường nghiêm ngặt.
Bảo tồn nó chính là từ cái công tác bảo vệ và bảo quản.
Sau đó nó đưa ra cái công tác là phát huy.
Thì nó phải có một quy trình, thì tất cả cái đó nó yêu cầu một cơ sở vật chất.
Theo đúng tiêu chuẩn thì chúng ta chưa đảm bảo được cái yêu cầu đó.
Không thể nói là chúng ta còn nghèo, chúng ta những việc cần làm chúng ta phải làm.
Nhưng nếu đảm bảo đủ các điều kiện đó mà chúng ta mới làm.
Thì nhiều cái di sản sẽ bị phá hủy.
Một cái loại bảo tồn thứ hai là cái di tích mà chúng ta nghiên cứu khai quật lên.
Thì cái di tích nó còn lại, chúng ta đưa di vật về.
Thì di tích đó thường là chúng ta chưa có một cái đầu tư nghiêm túc.
Và một cái trách nhiệm cho cái việc bảo quản.
Cái di tích đó để cho hậu thế.
Mà chúng ta chỉ quan niệm khai quật khảo cổ đôi khi chỉ đưa hiện vật về.
Nghiên cứu cơ bản hoặc đưa ra phát huy là đó là một cái hoàn thành.
Nhưng mà cái di tích đó thì chưa được đặt đúng vị trí của nó.
Là tất cả đều phải được bảo vệ.
Không thì nó sẽ bị mai một và thậm chí có khi khai quật xong.
Thì cái di tích đó bị biến mất.
Thì tôi nghĩ vấn đề bảo tồn nó một khái niệm rất rộng.
Và những công việc trong bảo tồn, trong quá trình nghiên cứu khai quật khảo cổ học.
Cũng như phát huy thì nó cả một cái dây chuyền rất là chặt chẽ.
Cả một quy trình theo một cái tiêu chí và các yêu cầu khác nhau.
Thì chúng ta mới làm được một phần.
Đấy là thực sự là một nỗi đau.
Và đó là một sự tổn thất, tổn thương rất lớn đối với lại các tài sản văn hóa này.
Trong một cái tình trạng như vậy thì báo Nhân dân đặt ra một vấn đề nhìn nhận.
Tôi cho là một tiếng nói rất quan trọng để chúng ta có trách nhiệm hơn.
Đối với cái loại hình công tác này và đối với loại hình di sản.
Mà tổ tiên trong chúng ta trao gửi lại.
Tôi nói có những cái hiện vật chúng ta tưởng là đá vô tri vô giác.
Như là vừa rồi đây là phát hiện cái sử địa đảo cụ An Khê.
Cho chúng ta một cái niên đại rất sớm về cái sự tồn tại của con người.
Trên mảnh đất Việt Nam chúng ta gần 1 triệu năm.
Đó là một điều mà gây chấn động trong giới khảo cổ học.
Nhưng mà những cái đồ đá ý chúng ta tưởng vô tri vô giác ngoài trời.
Nhưng rồi hàng triệu năm nó cũng mỏi mòn đi.
Và chưa kể nó sẽ có những tác động vô thức khác của con người.
Thì rõ ràng đây là một vấn đề rất lớn đặt ra không chỉ cho các nhà khảo cổ học.
Mà cho cả các nhà quản lý, cho cả các nhà chính trị.
Và rõ ràng những người làm khổ học là những người đau đớn nhất.
Khi nhìn thấy những cái di vật di tích mà chúng ta nghiên cứu.
Chúng ta khai quật, chúng ta đưa về mà nó sẽ bị chết dần chết mòn.
Và tôi cũng rất là đau lòng khi tôi vào ví dụ một cái bảo tàng.
Ở địa phương như bảo tàng Hà Nam.
Cách đây rất lâu về mộ thuyền.
Cái bảo tàng đó nó rất là nghèo, nó hầu như không có thiết bị bảo quản gì cả.
Tôi cầm một cái miếng gỗ của cái mộ thuyền ấy.
Thì bạn tưởng tượng là nó vỡ lát ra ngay như cho.
Tức là nó sẽ biến mất trong nay mai, không còn một cái dấu tích gì đối với một cái.
Một cái di sản, di vật văn hóa trong một cái địa điểm khảo cổ học.
Ở vùng đồng bằng duyên hải Bắc Việt Nam.
Cái này thì cũng như anh Trí nói là người nước ngoài người ta đi trước mình rất xa.
Và đến bây giờ thì người ta đi xa nữa.
Và tôi nói ngay cả nước lân cận, họ cũng đã có những cái quan tâm.
Cho đầu tư những trang thiết bị cho việc phát hiện.
Cho việc nghiên cứu, cho việc bảo quản, cho việc bảo vệ.
Cùng với những chính sách và nguồn lực.
Thì ở đây chúng ta còn phải làm lại rất nhiều điều.
Phải xây dựng rất nhiều cái chương trình.
Và phải có một cái tầm nhìn của người lãnh đạo cao nhất.
Thì công tác khảo cổ học, những giá trị di sản văn hóa.
Và cái thông điệp của tổ tiên chúng ta.
Nó sẽ góp phần rất lớn cho đến con người Việt Nam chúng ta.
Hình thành cái ý thức, cái tình yêu của Tổ.
Quốc, cũng như là nó là một trong những cái nguồn lực.
Cho chúng ta đi đến tương lai một cách nó hoàn hảo nhất.
Đây là những hiện vật được khai quật vào tháng 7 năm 2000.
Tại di tích Gò Ba Cảnh thuộc giai đoạn văn hóa Óc Eo.
Và Hậu Óc Eo, tỉnh Long An.
Sau khi khai quật, những hiện vật này được các cán bộ nghiên cứu.
Của Bảo tàng Lịch sử Quốc gia chỉnh lý phân loại.
Là bảo tàng duy nhất ở Việt Nam có chức năng khai quật.

Công tác này mang lại cho bảo tàng nguồn hiện vật.
Trưng bày khoa học hiệu quả.
Đối với mỗi cán bộ nghiên cứu tại đây, được sống say mê.
Với hành trình khảo cổ, một khám phá dù nhỏ cũng mang lại.
Niềm vui bất tận cho họ.
Sống cùng khảo cổ học, trong họ đều trăn trở rất nhiều.
Về những di tích, di vật một đi không trở lại.
Họ biết có nhiều nguyên nhân cho hiện trạng ấy.
Cả khách quan và chủ quan.
Song trước hết phải kể đến sự đầu tư chưa đúng mức.
Đối với nghiên cứu khảo cổ học.
Nhiều phương pháp khai quật và hậu khai quật.
Tiên tiến hiện đại chưa được áp dụng.
Bảo tàng quốc gia thì chúng ta rất cần một cái khu vực để chỉnh lý hậu khai quật. Tại vì.
Hoạt động bảo tàng không chỉ là khai quật nghiên cứu học thuật.
đặc biệt là đối với các hiện vật khảo cổ học
Trong công tác bảo quản thì nó cũng có rất nhiều cái khó khăn, đặc biệt là đối với các cái hiện vật khảo cổ học. Nó khó khăn là bởi vì các hiện vật khảo cổ học.
Thì nó tồn tại dưới lòng đất hàng nghìn năm, hàng trăm năm.
Và khi cái thay đổi môi trường thì nó có rất là nhiều những cái biến đổi.
Đặc biệt là đối với các hiện vật.
Ví dụ như những hiện vật khảo cổ học dưới nước mà đồ gỗ chẳng hạn.
Thì bởi vì cái thay đổi môi trường rất là lớn.
Và khi lên nếu như mà cái quá trình bảo quản ngay tại hiện trường.
Khai quật mà không làm ngay từ đầu và không làm tốt.
Thì gần gần như là không thể cứu vãn.
Và có những cái trường hợp đã hiện vật mà không làm tốt.
Thì quay trở lên nó chỉ còn là túi bột đối với đồ gỗ.
Vấn đề này đang đặt ra cho giới khảo cổ học.
Cho những người bảo tồn văn hóa nhiều băn khoăn suy nghĩ.
Bởi bảo tồn di tích khảo cổ học là bảo tồn tính nguyên gốc.
Của di tích đó dựa trên kết quả khai quật, nghiên cứu.
Nó rất dễ bị biến dạng, hư hỏng, thậm chí bị hủy hoại.
Và biến mất bởi tác động của con người và môi trường.
Nếu không bảo vệ được các di tích, di chỉ có nghĩa là ngành khảo cổ học sẽ chết. Trong những trường hợp mà chúng ta tiến hành các.
Không thể không làm thì thôi ta để sang một bên không nói. Nhưng với những cái cuộc khai quật khảo cổ học mà với tất cả những cái sự thiếu thốn mà chúng ta đã cùng nhìn nhận với nhau ấy, mà nếu để chủ động làm thì có nên hay không ạ? Nếu như chúng ta dừng lại thì toàn bộ cái nhận thức của chúng ta cũng sẽ dừng ở đấy thôi.
Và những tài sản chúng ta đã biết hay đã có thì nó chỉ dừng ở đấy thôi.
Cho nên chúng ta không thể dừng lại được. Nhận thức là một quá trình.
Và cái công việc ấy chúng ta cũng phải tiếp tục.
Vấn đề ở đây là chúng ta phải bổ sung những khiếm khuyết.
Trong các cái điều kiện để chúng ta thực hiện cái việc đó nó tốt hơn.
Vấn đề thứ hai ấy, có thể rồi sẽ có những cái địa điểm di chỉ khảo cổ học chúng ta phải dừng.
Khi mà nó đủ các điều kiện cần thiết thì chúng ta mới tiến hành.
Tôi nói ví dụ như tôi sang Trung Quốc thì vào thăm với các bạn khảo cổ học của Thiểm Tây.
Thì cái mộ của Tần Thủy Hoàng, chính các nhà khảo cổ học của Trung Quốc.
Cũng rất là ân hận khi mà họ khai quật lên.
Mặc dù rất là giá trị, rất chấn động thế giới.
Là toàn bộ hàng nghìn cái binh mã dũng ý khi họ khai quật ấy lên ấy thì tất cả những cái tượng đó đỏ như son.
Nhưng chỉ một thời gian ngắn thì đến bây giờ các bạn biết là nó xám đen là hết.
Vì cái điều kiện bảo quản của các bạn không thể lúc không thể đáp ứng được.
Mà các bạn cứ tiếp tục khai quật.
Thì bây giờ mới thấy rất là ân hận.
Nhưng mà tôi sang Ai Cập thì các xác ướp Ai Cập được khai quật lên và hiện nay bảo quản vẫn nguyên vẹn.
Với sự giúp đỡ của các nhà khảo học châu Âu.
Ở đây vấn đề chúng ta là dừng lại như thế nào và không dừng lại như thế nào.
Cái gì chúng ta phải cụ thể, phải đầy đủ lại.
Cái đặt vấn đề của chúng ta là đây là những cái điều kiện.
Hoặc là trong cái bối cảnh khai quật chúng ta mà cảm thấy rằng là nó chưa đủ điều kiện.
Thì những cái mà khai quật chữa cháy hay những cái tình huống mà chúng ta nghĩ rằng là cần phải xử lý.
Thì đương nhiên các nhà khoa học.
Thì đương nhiên không bao giờ.

Cần phải vào nghề và để xử lý nó.
Nhưng đối với những di sản như là tàu đắm chẳng hạn.
Thì rõ ràng câu chuyện khai quật tàu đắm thì không bao giờ một sớm một chiều người ta quyết định ngay.
Trừ trường hợp đặc biệt.
Và người ta đều phải toan tính rất nhiều chuyện.
Đầu tiên là phải nguồn lực.
Rồi là cái khâu mà đơn vị nào sẽ đứng ra tổ chức khai quật.
Rồi ai là người sẽ là chủ trì khai quật.
Người ta sẽ phải lo toan rất nhiều thứ.
Và đủ điều kiện để khai quật hay không.
Ở đây cái điều kiện mà khai quật ấy, thì người ta phải tính là.
Đầu tiên người ta phải xem là những người có nghề để làm đó.
Và khả năng xử lý nó như thế nào.
Có thành công hay không.
Còn nếu chúng ta mà thiếu các điều kiện đó, yếu tố đó.
Thì nhiều cuộc khai quật là chúng ta sẽ phải bình tĩnh lại.
Chúng ta biết rằng sau khi mà khai quật thì các cái di vật, các cái di tích đã được đào lên.
Thì sẽ được phân loại, thống kê, làm hồ sơ khoa học.
Rồi đưa về các bảo tàng từ trung ương cho tới.
Địa phương. Bảo tàng.
Trung ương thì có thể chúng ta tạm yên tâm.
Nhưng mà các bảo tàng địa phương ấy thì giống như là vừa rồi tiến sĩ Nguyễn Văn Cường.
Có nói tới một trường hợp Hà Nam, tức là một cái vùng duyên hải phía Bắc.
Chúng tôi quan tâm là những cái di vật cực kỳ quý ấy.
Nó nói được rất nhiều điều về quá khứ của cả dân tộc.
Khi mà nó vào những cái bảo tàng như vậy, nó có được bảo quản.
Theo đúng với những cái sự cần thiết về mặt khoa học hay không.
Hay chỉ đơn giản là món đồ ở trong một cái nhà kho.
Cái này thì hầu như là nó không được đảm bảo các yêu cầu.
Nhưng tôi cho xin nói luôn, đó không phải lỗi của những người làm bảo tàng.
Chúng ta phải hiểu nếu những người làm bảo tàng.
Sẽ không bao giờ người ta để những cái vật như vậy.
Những người làm bảo tàng sẽ có những yêu cầu rất nhiều.
Để làm sao cái hiện vật đó được bảo quản nó tốt nhất.
Tuổi thọ được lâu dài nhất mà mang ra công chúng nó được nguyên vẹn nhất.
Như khi nó được khai quật lên.
Nhưng mà các điều kiện đều không được đáp ứng.
Và việc phải tiếp nhận, phải đưa vào kho.
Phải giữ gìn hàng ngày, các người làm bảo tàng vẫn phải tiến hành thôi.
Nhưng mà các điều kiện cho họ.
Để họ giữ gìn cái tài sản đó thì chúng ta đều quên hết.
Họ cũng lực bất tòng tâm.
Gần như là cơ bản là như vậy.
Tôi vào cả các bảo tàng của châu Âu hay của Mỹ.
Cái hệ thống bảo quản người ta hiện đại nó như một cái nhà máy.
Người ta xử lý, người ta bảo vệ, người ta bảo quản.
Người ta phân tích, người ta giữ gìn.
Mà ngay cả bảo tàng quốc gia chúng tôi là cái cơ quan hàng đầu.
Với sự giúp đỡ của các cơ quan bảo quản ở nước ngoài.
Và sự quan tâm của trong nước cũng chưa đủ các điều kiện.
Tôi vẫn nói là bảo tàng lịch sử quốc gia.
Phải xây dựng một trung tâm bảo quản như cái bệnh viện.
Cho các hiện vật trong cả nước.
Để chúng ta cứu chữa bảo vệ.
Cái sức khỏe cho các hiện vật trong cả nước ấy.
Các tài sản văn hóa.
Nhưng cho đến nay thì cái giấc mơ vẫn chưa làm được.
Khi mà chúng ta đối mặt với những cái giá trị văn hóa lịch sử.
Mà chúng ta có được từ các cái cuộc tiến hành khai quật khảo cổ.
Thì trách nhiệm ở đây về phía các bên thế nào ạ?
Thực chất ra những cái điều mà chúng ta nghe được.
Chỉ là một phần rất nhỏ.
Trong một chuỗi rất nhiều cái sự bất cập.
Mà ở đây thì chắc cũng rất khó để mà nói ra hết được.
Nhưng mà một điều cần nhìn nhận ấy,
Bất cứ ở tầng lớp xã hội nào.
Đặc biệt là những người quản lý.
Vấn đề chính phải thay đổi tư duy nhận thức.
Nhận thức từ cấp quản lý.
Bởi vì chúng ta đang nhận thức về di sản.
Ở một góc nhìn nào đó.
Nó chưa đầy đủ hoặc chưa chuẩn.
Cho nên khi mà như anh Cường anh than thở một chút.
Là rất là buồn.
Thậm chí các nhà bảo tàng đều người ta biết được cách bảo quản như thế đấy.
Người ta đều trình báo lên cấp trên.
Thậm chí có cả đề án trình cấp trên.
Là những người quản lý trực tiếp họ.
Rồi thậm cao hơn cả những người quản lý của họ.
Nhưng ai sẽ là người thấu hiểu, giải quyết?
Để cấp kinh phí cho họ xử lý.
Thì rõ ràng nếu không có nhận thức.
Không có thay đổi cái tư duy về cái vấn đề đó.
Thì họ có đầu tư không?
Thì không có gì.
Chính là chúng ta đang trói nhau ở chỗ này.
Cho nên tôi mới nghĩ rằng.
Cái mấu chốt hàng đầu của chúng ta.
Ở đây chính là chúng ta phải thay đổi nhận thức.
Nhận thức ở đây mà phải nhìn sâu xa hơn.
Tức là người ta phải ý thức trách nhiệm của mình.
Về cái di sản đó.
Và đây là trách nhiệm chung của xã hội.
Và của chính mỗi con người chúng ta.
Trong đó cả cái những cấp quản lý này.
Phải chung tay góp sức để bảo vệ gìn giữ nó như thế nào.
Chứ nó không phải là một lợi ích của riêng ai.
Thưa hai vị khách của chương trình.
Có thể nói rằng qua cuộc trao đổi cởi mở thẳng thắn.
Và với sự chia sẻ quan điểm.
Cũng như là những cái kiến thức.
Của những người trong cuộc về cái nghề khảo cổ.
Về vấn đề mà chúng ta đang quan tâm.
Là bảo tồn các cái di chỉ khảo cổ.
Sau khi mà khai quật ấy.
Thì tôi nghĩ rằng công chúng có lẽ đã có.
Một cái nhìn hoàn chỉnh hơn.
Về việc gìn giữ bảo tồn các hiện vật di sản.
Sau khi mà được khai quật.
Và chúng tôi cũng hy vọng rằng.
Cuộc trò chuyện này. Qua đấy.
Có lẽ sẽ có một cái tác động nào đấy.
Có ý nghĩa nhất định.
Đối với các cơ quan có trách nhiệm.
Để họ có thể đưa ra những giải pháp.
Các quy chế nghiên cứu bảo vệ, bảo tồn.
Đối với các di sản khảo cổ.
Mà sau khi đã được khai quật.
Bởi vì đó chính là quá khứ.
Đó chính là lịch sử của cả một dân tộc.
Vâng, một lần nữa thì rất cảm ơn.
Các vị đã tham gia và chia sẻ.
Quan điểm của mình.
Trong chương trình Góc nhìn văn hóa.
Của chúng tôi ngày hôm nay.